Tại Hà Nội đã diễn ra họp báo Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 8.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động của Hiệp hội các viện văn hóa và các đại sứ quán châu Âu tại Việt Nam.
Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam là sự kiện văn hóa thường niên được tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là lần thứ 8 Liên hoan phim được tổ chức nhằm đáp ứng nhu cầu giao lưu văn hóa giữa các nước châu Âu và Việt Nam.
Khán giả có dịp tìm hiểu về đất nước, con người, văn hóa các nước châu Âu thông qua loại hình phim tài liệu, một loại hình phản ánh hiện thực cuộc sống.
Liên tục trong 10 ngày, từ ngày 9 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, khán giả sẽ được thưởng thức mỗi tối một phim tài liệu của Việt Nam và một phim tài liệu châu Âu.
Liên hoan phim lần này quy tụ 31 tác phẩm điện ảnh đoạt giải cao trong các kỳ liên hoan phim, trong đó có 10 phim châu Âu.